Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh vừa có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, tỉnh Bắc Kạn đã kiến nghị Trung ương hỗ trợ tỉnh nghiên cứu.
Khảo sát, rà soát bổ sung để hoàn thiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Gắn với xóa đói giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới theo hướng hiệu quả.
Thực tế, phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội, xây dựng và thực hiện đề án khảo sát.
Thăm dò, đánh giá tổng thể trữ lượng tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện ấn định mức thuế, phí phải nộp của doanh nghiệp theo sản lượng đăng ký.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những kết quả.
Phát triển kinh tế xã hội tỉnh Bắc Kạn đã đạt được trong năm 2016.
Đồng thời cho rằng những kiến nghị của tỉnh rất cụ thể, xác đáng, thiết thực.
Xuất phát từ tình hình thực tiễn của địa phương.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các bộ ngành liên quan xem xét, trình cấp có thẩm quyền.
Quyết định để hỗ trợ Bắc Kạn có cơ chế phát triển.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới thăm xã Quân Bình, huyện Bạch Thông.
Đây là một trong hai xã nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 80 suất quà cho 30 hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo và 30 học sinh nghèo học giỏi trong huyện.
Hội báo toàn quốc năm 2017 với chủ đề.
Báo chí Việt Nam đồng hành cùng đất nước đổi mới vừa khai mạc sáng nay.
Tại trụ sở Hội Nhà báo Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Hội báo toàn quốc năm 2017 do Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì tổ chức.
Nhằm chào mừng những thành tựu của đất nước trong tiến trình đổi mới.
Tôn vinh sự phát triển, những thành tích to lớn của báo chí Việt Nam.
Quảng bá những sản phẩm báo chí gắn với hoạt động lao động, sáng tạo của các nhà báo trong cả nước.
Tăng cường giao lưu, gặp gỡ giữa người làm báo với công chúng.
Qua đó khích lệ giới báo chí thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, đáp ứng nhu cầu thông tin ngày càng tăng của nhân dân.
Nâng cao vai trò và uy tín của Hội Nhà báo Việt Nam trong đời sống báo chí nói riêng và đời sống xã hội nói chung.
Hội báo cũng là dịp để biểu dương, động viên những cống hiến lớn lao của các đơn vị, cá nhân, các tổ chức, doanh nghiệp.
Có đóng góp tích cực vào sự nghiệp báo chí cách mạng.
Tại hội báo lần này, ban tổ chức cũng sẽ bình chọn và trao giải thưởng cho các phóng sự, bài viết xuất sắc trong năm 2016.
Hội báo toàn quốc năm 2017 diễn ra đến hết ngày 19 tháng 3 với nhiều nội dung sôi nổi liên quan đến hoạt động báo chí.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu ba địa phương Đắk Lắk, Quảng Trị, Quảng Bình.
Kiểm tra làm rõ những vấn đề sau khi báo Nhân dân, báo điện tử VOV có loạt bài viết về tình trạng chặt phá rừng phòng hộ trên địa bàn các địa phương này.
Theo đó, trước những thông tin về tình trạng chặt phá rừng phòng hộ trong loạt bài.
Vào điểm nóng phá rừng Ea Súp, ngang nhiên chặt phá rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông, Quảng Trị của báo Nhân dân điện tử.
Và bài báo động khai thác gỗ hương trái phép của báo VOV điện tử.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu ba địa phương gồm Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Khẩn trương tiến hành kiểm tra, làm rõ những vấn đề mà các báo đã đưa, đồng thời xử lý nghiêm những hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tri cục Kiểm lâm Quảng Nam cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin về vụ phá rừng tại xã Trà Sơn, huyện Bắc Trà My.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh và chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra hiện trường.
Để xác định mức độ thiệt hại và xử lý nghiêm các đối tượng chặt phá rừng cũng như những tổ chức cá nhân có liên quan.
Bước đầu, lực lượng chức năng đã phát hiện tại xã Trà Sơn có 8 cây gỗ các loại bị chặt hạ trái phép, gồm 6,7 mét khối gỗ tròn và 0,5 mét khối gỗ xẻ.
Theo người dân địa phương, việc chặt phá rừng ở khu vực giáp danh giữa các xã Trà Sơn, Trà Tân và Trà Giang, huyện Bắc Trà My.
Xảy ra từ nhiều năm nay nhưng chưa được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng ở Quảng Nam xử lý rứt điểm.
Công tác tuần tra, kiểm tra, phát hiện và xử lý các đối tượng phá rừng ở khu vực này chưa được thường xuyên và còn nhiều bất cập.
Thông tin đại chúng thì có phản ánh về tình hình phá rừng ở chỗ Trà Sơn.
Vừa rồi chúng tôi về phía chi cục cũng đã cử cái đoàn kiểm tra của chi cục do đồng chí Phó Chi cục trưởng làm trưởng đoàn lên kiểm tra và làm việc với huyện.
Để có cái biện pháp mà xử lý kiên quyết những cái vụ phá rừng thế này.
Và chúng tôi cũng đã bố trí lực lượng đội kiểm lâm cơ động số 1 của tỉnh tăng cường lên cái vùng này.
Ngay khi được thông tin từ các cơ quan báo chí phản ánh về cái vụ việc phá rừng xảy ra ở huyện Bắc Trà My.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho lực lượng kiểm lâm và chính quyền địa phương lập tức lên để kiểm tra hiện trường.
Và đến nay đã có cái báo cáo sơ bộ bước đầu về cái tình trạng cái vụ phá rừng này.
Tuy nhiên đây là mới chỉ là kết quả báo cáo ban đầu và tôi đã yêu cầu lực lượng kiểm lâm tiếp tục đưa lực lượng cơ động lên để đi sâu hơn, kiểm tra kỹ hơn.
Đối với vụ việc này thì chúng tôi đang tích cực phối hợp với các cơ quan để mà kiểm tra, để đánh giá cái việc phá hoại rừng.
Và sẽ có những biện pháp nghiêm khắc để xử lý tất cả các cá nhân có liên quan.
Cũng theo ông Thanh, từ cuối năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cho các địa phương và ngành có liên quan về những biện pháp rất mạnh mẽ trong công tác quản lý.
Bảo vệ rừng và quy rõ trách nhiệm của người đứng đầu của các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Do vậy, hiện tại tỉnh đang chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh khẩn trương vào cuộc kiểm tra, thống kê rừng bị tàn phá.
Từ đó có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hơn 8.000 clip độc hại nhắm tới tổ chức cá nhân Việt Nam trên mạng là thông tin vừa được Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông đưa ra trong buổi họp với các doanh nghiệp có sản phẩm quảng cáo trên YouTube và các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ quảng cáo.
Theo con số thống kê không đầy đủ, tính tới ngày 15 tháng 3, có khoảng 15 kênh tài khoản của cá nhân đưa lên Internet hơn 8.000 video clip.
Có nội dung độc hại.
Cũng theo thống kê của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Các kênh này có gần 1 triệu lượt đăng ký theo dõi thường xuyên.
Và hiện có khoảng 500 triệu lượt xem các clip độc hại nói trên.
Trước thực trạng đó, các doanh nghiệp có sản phẩm quảng cáo như Vinamilk, Unilever Việt Nam.
Cho biết ngay sau khi nhận được thông tin cảnh báo.
Các doanh nghiệp đã yêu cầu đại lý quảng cáo tạm dừng quảng cáo trên YouTube.
Và sẽ tiếp tục dừng quảng cáo trên kênh này nếu Google và các đại lý quảng cáo.
Không có giải pháp ngăn chặn triệt để tình trạng vừa xảy ra.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chủ động yêu cầu Google phối hợp để ngăn chặn tình trạng nêu trên.
Google cho biết đơn vị này đã gỡ được hơn 40 video clip với cách làm thủ công.
Nhưng trên thực tế, Google chỉ chặn để các video clip này không xem được tại Việt Nam.
Trước tình hình đó thì Bộ Thông tin Truyền thông tổ chức buổi làm việc với doanh nghiệp thương hiệu lớn.
Đã có sản phẩm như chúng ta làm việc với nhau hôm nay. Đấy. Và các đại lý quảng cáo.
Để phối hợp làm nào chúng ta nhanh chóng phối hợp với Google, Facebook.
Tìm giải pháp khắc phục triệt để cái tình trạng này.
Hôm trước làm việc Google, tôi nói rằng là tôi yêu cầu Google không được gián tiếp.
Tiếp tay cho các đối tượng chống phá chính phủ Việt Nam.
Bằng nguồn tiền quảng cáo lấy từ chính các doanh nghiệp đang quảng cáo ở Việt Nam.
Có thể nói tình trạng này đã trở thành mối lo ngại chung của các doanh nghiệp quảng cáo.
Ở nhiều nước trên thế giới.
Vì vậy cần phải có giải pháp kiên quyết để xây dựng môi trường internet.
Lành mạnh, an toàn cho mọi người sử dụng Việt Nam.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Kiên quyết loại bỏ các dự án thủy điện không bảo đảm an.

91 về việc tăng cường công tác quản lý quy hoạch.
Đầu tư xây dựng, vận hành khai thác công trình thủy điện trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo và tổ chức rà soát quy hoạch thủy điện.
Trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên, trong đó kiên quyết loại bỏ, dừng các dự án, công trình thủy điện.
Không hiệu quả, không bảo đảm an toàn, có ảnh hưởng xấu tới chế độ dòng chảy.
Môi trường và đời sống người dân, chỉ đạo thực hiện việc tạm dừng cấp phép đầu tư.
Các dự án thủy điện có tác động tiêu cực đến môi trường sinh thái, thực hiện nghiêm quy định.
Trồng rừng thay thế, kiên quyết thu hồi giấy phép, dừng hoạt động đối với những dự án không chấp hành.
Trồng rừng thay thế và chi trả dịch vụ môi trường rừng. Phối hợp với các địa phương tăng cường chỉ đạo.
Việc thực hiện vận hành các hồ chứa thủy điện theo đúng quy trình được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Đồng thời tổ chức rà soát, hoàn thiện các quy trình vận hành hồ chứa còn bất cập để bảo đảm hiệu quả.
Phát điện và đáp ứng nhu cầu sử dụng nước của hạ du về mùa khô, cũng như cắt giảm lũ.
Hạn chế các tác động tiêu cực trong mùa lũ.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm để thúc đẩy nền kinh tế đất nước. Giai đoạn.
Chính phủ thúc đẩy mạnh mẽ để quá trình chuyển đổi đạt hiệu quả cao. Giai đoạn 2011.
Năm 2015, cả nước đã cổ phần hóa 508 doanh nghiệp. Năm 2016 đã có 56 doanh nghiệp.
Được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa. Tiến độ sắp xếp, cổ phần hóa đã được đẩy.
Mạnh nhưng vẫn còn một số bộ địa phương chưa đáp ứng được yêu cầu và kế hoạch đề ra. Cụ thể.
Trong 2 tháng đầu năm 2017, cả nước chưa thực hiện cổ phần hóa được đơn vị nào.
Để chuyển đổi hiệu quả doanh nghiệp 100% vốn nhà nước thành công ty cổ phần.
Bộ Tài chính đã dự thảo điều chỉnh và đưa thêm.
Một số nội dung mới trong nghị định chuyển đổi lần này.
Vấn đề doanh nghiệp mà cố tình mà không quy đất xin phép, lần này người đứng đầu doanh nghiệp chịu trách nhiệm. Mà nếu mà các cơ quan kiểm tra như Bộ Tài nguyên, Bộ Tài chính rồi ban đổi mới mà phát hiện ra được thì xin phép là có thể thay người luôn. Vấn đề đất đai rõ luôn, đúng không? Chứ không vấn đề là gì, rất nhiều nhà cổ đông vào mua, người ta lại không phải là mua về cái sản xuất, người ta mua về đất. Lần này mình khẳng định luôn, đất là phải tính đấy, tính theo đúng luật đất đai, không còn cơ chế xin cho nữa. Bây giờ cổ đông mà ban chỉ đạo nói là vì cái tiền nong chi phí cổ phần hóa mình khống chế, lần này chúng tôi không khống chế. Chúng tôi nói là gì? Cái chi phí đấy tính vào giá trị để khi mà cổ phần hóa tiền thu về. Nhưng mà anh phải rõ, rõ luôn cho tôi là anh chi cái gì, nội dung gì tôi kê ra đấy để cho anh biết anh chỉ được kê đấy, không được chi cái việc nó làm cái gì mà nó lại tự nhiên là không phục vụ cho cổ phần hóa. Điều khoản quy định trong dự thảo trình chính phủ lần này được trình bày cụ thể.
Chi tiết và rõ ràng.
Đề cao tính minh bạch trong quá trình chuyển đổi.
Sáu điều khoản mới nhấn mạnh những vấn đề trọng tâm về cổ đông chiến lược.
Về xử lý đất đai và xác định quyền sử dụng đất, xử lý các vấn đề tài chính.
Những điều chỉnh này được kỳ vọng sẽ khắc phục được những tồn tại trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp.
Với trên 34.000 hecta đất lâm nghiệp, huyện Phú Lộc được xếp vào top đầu trong các huyện thị xã.
Có lợi thế về lâm nghiệp của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong những năm qua, phát triển kinh tế lâm nghiệp bền vững là chính sách đã và đang được triển khai.
Tại nhiều địa phương nhằm thúc đẩy cơ hội phát triển kinh tế xã hội.
Tại xã vùng núi Lộc Hòa, huyện Phú Lộc, cuộc sống của người dân đang ngày càng no đủ.
Nhờ vào chính sách giao đất giao rừng của nhà nước.
Trồng rừng kinh tế đã và đang góp phần quan trọng trong xóa đói giảm nghèo.
Và làm giàu ở nhiều vùng quê nơi đây.
Thông qua các chương trình, dự án trồng rừng cùng với việc thực hiện tốt công tác khuyến lâm.
Mà diện tích rừng ngày một tăng, phong trào trồng rừng phát triển từ vùng thấp đến vùng cao.
Hàng năm, toàn huyện trồng mới khoảng 2 hectare rừng kinh tế.
Chỉ sau 4 đến 5 năm, một hectare keo có thể cho thu nhập từ 60 đến 80 triệu đồng.
Nếu chăm sóc tốt, nhiều diện tích cho thu nhập từ 70 đến 100 triệu đồng một hectare. Tại gia đình tôi có 5 ha rừng, trong năm ha rừng đó thu nhập được 5 được 7 8 triệu. Thì tôi có công việc làm xong giúp kinh tế là rồi đi công việc sau tôi có đi trồng thêm cái trong việc khai thác rừng cho họ, về trồng cây giúp họ để kinh tế đi lên để.
Những năm gần đây, giá bán gỗ nguyên liệu mang lại thu nhập khá cao.
Trung bình đạt trên 1 triệu đồng một tấn.
Đối với gia đình vợ chồng anh Hồ Đắc Tý và chị Nguyễn Thị Lệ.
Từ khi chuyển lên vùng kinh tế mới xã Lộc Hòa với hai bàn tay trắng.
Nhưng nhờ chịu khó lao động tích góp, vợ chồng chị Lệ đã mua thêm đất trồng rừng sản xuất.
Với diện tích hơn 15 hectare như hiện nay.
Mỗi năm gia đình anh chị thu nhập từ 250 đến 300 triệu đồng từ rừng. Hồi xưa anh chị mới lên kinh tế mới thì cũng khó khăn lắm, nói chung là anh cũng lao động, chị cũng con còn dài thì cũng làm gì hết. Thì nói chung là thời gian đầu mới.
Sản xuất lâm nghiệp đã tạo việc làm cho hàng ngàn lao động nông thôn.
Và góp phần vào công cuộc xóa đói giảm nghèo, cải thiện đời sống dân sinh.
Không chỉ giúp thoát nghèo, nhiều gia đình đã vươn lên có cuộc sống khá giả từ kinh tế rừng.
Thời gian qua, cái đời sống của bà con nhân dân trên địa bàn xã nói chung là ổn định và có những cái phát triển. Bà con đã từng bước là ổn định cuộc sống.
Thu nhập cao từ cái kinh tế rừng.
Từ đó là đã tích lũy được.
Có những cái đầu tư để mà xây dựng nhà cửa.
Rồi mua sắm các cái trang thiết bị để phục vụ cho gia đình.
Thời là có một số hộ là mạnh dạn đầu tư.
Các cái xe cộ để là chuyên chở.
Phục vụ cho cái khai thác rừng trồng.
Từ đó là cái đời sống của nhân dân trên địa bàn xã ngày càng là phát triển.
Để phát triển kinh tế rừng, nâng cao giá trị sản xuất.
Trong thời gian tới, huyện Phú Lộc phấn đấu hoàn thành việc giao rừng, giao quyền sử dụng đất lâm nghiệp cho các tổ chức, cá nhân ổn định lâu dài để kinh doanh nghề rừng, khuyến khích đầu tư phát triển rừng, thành lập các trang trại nông lâm nghiệp.
Bằng những quyết sách hợp lý và bàn tay cần cù của người dân, những mô hình kinh tế giảm nghèo đang được nhân rộng từ phát triển kinh tế lâm nghiệp sẽ góp phần làm cho đời sống của người dân ngày một ấm no, phát triển.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến góp ý dự thảo nghị định trình Chính phủ ban hành quy định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng đối với cán bộ xã đã nghỉ việc. Nếu được thông qua thì nghị định sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.